Hiệp hội Lương thực Việt Nam vừa cho biết vừa trúng thầu hợp đồng xuất khẩu 130.000 tấn gạo sang Philippines. Cụ thể, trong tổng số 250.000 tấn gạo mà Philippines mới.

Tấn còn lại sẽ do các doanh nghiệp Thái Lan cung cấp.
Với gói thầu của Việt Nam, doanh nghiệp sẽ cung cấp 50.000 tấn gạo loại 15% tấm và 80.000 tấn gạo loại 25% tấm.
Theo Hiệp hội Lương thực Việt Nam, các doanh nghiệp hai nước trúng thầu sẽ giao 100.000 tấn gạo loại 25% tấm.
Từ nay đến trước ngày 31 tháng 5, 100.000 tấn gạo 25% tấm còn lại muộn nhất vào ngày 16 tháng 5.
Và 50 tấn gạo 15% tấm đến Philippines muộn nhất vào ngày 30 tháng 6.
Nước này sẽ mở đợt đấu thầu mua gạo mới vào ngày 22 tháng 5 tới.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, xuất khẩu gạo của Việt Nam trong 4 tháng đầu năm.
Đạt khoảng 2,16 triệu tấn với giá trị một.
Tỷ đô la Mỹ, tăng 22% về khối lượng và tăng 38% về giá trị so với cùng kỳ năm 2018.